Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ trao quyết định phân công thành ủy viên.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì buổi lễ.
Theo đó, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh quyết định phân công ông Huỳnh Cách Mạng thành ủy viên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giữ chức Phó trưởng ban tổ chức Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Huỳnh Cách Mạng sinh năm 1965, trình độ thạc sĩ hành chính công.
Cử nhân chính trị, kỹ sư kinh tế công nghiệp.
Trước khi giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố phụ trách mảng an ninh nội chính.
Từng giữ các chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ, Bí thư quận ủy quận Tân Phú, Phó trưởng ban tổ chức Thành ủy.
Với việc ông Huỳnh Cách Mạng được điều động về công tác tại Ban Tổ chức Thành ủy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hiện còn ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban và hai phó chủ tịch.
Là các ông Lê Thanh Liêm, Trần Vĩnh Tuyến, giảm 3 phó chủ tịch.
so với đầu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một